Liên quan đến vụ việc bác sĩ bệnh viện Sanh Pôn bị hành hung trong những ngày qua.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Ba Đình, Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can Trương Văn Thanh.
Sinh năm 1986, trú tại phường Vĩnh Phúc, quận Ba Đình để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 19 h 30 phút ngày 13 tháng 4, Trương Văn Thanh đưa con đi chơi.
Do chơi đùa bị ngã, rách đuôi mắt phải nên đã phải tới bệnh viện đa khoa Sanh Pôn để điều trị.
Khoảng 23 giờ 30 phút, hai bố con Thanh lên khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ và được bác sĩ Vũ Hồng Chiến thăm khám.
Thanh yêu cầu bác sĩ Chiến khâu vết thương cho con bằng chỉ nhỏ, không để lại sẹo.
Sau đó bác sĩ Chiến giải thích nếu khâu thường thì chuyển xuống khoa cấp cứu, còn khâu thẩm mỹ thì mình trực tiếp khâu.
Thấy bác sĩ tư vấn lâu và cho rằng bị gây khó dễ nên Thanh chửi bới và dùng tay đánh.
Bác sĩ Chiến hai cái vào mặt.
Ngay sau đó, Trương Văn Thanh bị công an quận Ba Đình và công an phường Điện Biên đưa về trụ sở.
Tại đây, Thanh khai nhận có hành vi gây thương tích cho bác sĩ Chiến và gây rối trật tự công cộng.
Ngày 18 tháng 4 vừa qua, trong buổi làm việc với lãnh đạo Tòa án Nhân dân tối cao.
Để đánh giá việc thực hiện quy chế phối hợp công tác theo nghị quyết liên tịch số 15.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng cần khởi tố đúng pháp luật hành vi đánh bác sĩ trong bệnh viện gần đây.
Nếu vụ việc này mà xét xử nhanh, lưu động thì có tính giáo dục rất tốt.